Sau 3 ngày xét xử, chiều qua Tòa án Nhân dân huyện Thới Lai, thành phố Cần Thơ đã tuyên án Trương Châu Hữu Danh và các thành viên nhóm Báo Sạch về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Cụ thể, tòa tuyên phạt các bị cáo Trương Châu Hữu Danh 4 năm 6 tháng tù, Đoàn Kiên Giang và Lê Thế Thắng cùng 3 năm tù, Nguyễn Phước Trung Bảo và Nguyễn Thanh Nhã cùng 2 năm tù.
Đồng thời tuyên cấm hành nghề báo chí trong thời hạn 3 năm kể từ ngày các bị cáo chấp hành xong hình phạt tù.
Theo cáo trạng, từ tháng 8 năm 2019, nhóm này đã tạo trang fanpage Báo Sạch, group làm báo sạch và kênh YouTube BS Channel để viết đăng tải 47 bài viết, video các chủ đề nóng được dư luận quan tâm.
Trong đó có các bài viết liên quan đến khu dự án khu đô thị mới Thới Lai, thành phố Cần Thơ.
Theo kết luận giám định của cơ quan chức năng thành phố Cần Thơ, các bài viết và clip do Danh thực hiện có tư tưởng mang tính phản động, đi sâu khai thác những thông tin có nội dung không phù hợp với lợi ích đất nước, xuyên tạc, phỉ báng chính quyền nhân dân.
Nhiều bài viết quy chụp, suy diễn một chiều nhằm tuyên truyền, xuyên tạc, vu khống, xúc phạm các cá nhân là lãnh đạo các cơ quan tổ chức.
Ngoài ra, 5 bị can đã nhận hợp đồng làm truyền thông, quảng cáo cho các doanh nghiệp để thu lợi ích về kinh tế với tổng số tiền khoảng 2,83 tỷ đồng.
Số tiền này đã được các bị can chia nhau. Quá trình điều tra, cả năm bị can đều thừa nhận hành vi của mình.
Sau một thời gian theo dõi và lập án đấu tranh, Công an huyện Thọ Xuân, tỉnh Thanh Hóa đã xóa điểm mua bán ma túy phức tạp do Trần Văn Trường, sinh năm 1983.
Ở thôn Hữu Lễ 4, xã Thọ Sương, huyện Thọ Xuân cầm đầu.
Theo xác minh điều tra của cơ quan công an, Trường thường xuyên lôi kéo một số đối tượng nghiện ma túy về nhà mình để bán và tổ chức sử dụng ma túy.
Tại đây, Trường cho xây tường rào dây thép gai và biến nhà mình thành bong ke ma túy phức tạp, tụ tập nhiều đối tượng nghiện ở các địa phương khác đến đây mua bán và tổ chức sử dụng ma túy.
Bất ngờ đột kích vào bong ke ma túy của Trần Văn Trường, công an huyện Thọ Xuân đã bắt quả tang Trường.
Đang có hành vi bán ma túy cho ba đối tượng nghiện. Tại chỗ, lực lượng công an đã thu giữ nhiều tang vật có liên quan.
Tòa án Nhân dân tỉnh Lâm Đồng vừa mở phiên sơ thẩm xét xử vụ án mua bán trái phép chất ma túy đối với Đồng Nguyễn Quốc Dũng.
Sinh năm 1976, trú phường 16, quận Gò Vấp, tp Hcm. Trong vụ án này còn có hai bị cáo khác khi công an mở rộng truy xét vụ án.
theo cáo trạng vào tối mùa xuân đồng nguyễn quốc dũng đã bán ma túy cho ba đối tượng nghiện ma túy
Dũng đến khu vực hẻm 915 huyện Đức Trọng, tỉnh Lâm Đồng mua 50,64 gam ma túy loại methamphetamine.
Của một đối tượng tên Hoài với giá 10 triệu đồng, trên đường di chuyển thì bị công an huyện Đức Trọng bắt quả tang.
Mở rộng truy xét, ngày mười tháng 4 năm 2021, công an huyện Đức Trọng bắt thêm Lê Văn Nhật, sinh năm 1987.
Chú xã Hiệp Thạnh, huyện Đức Trọng, thu giữ 0,25 gam methamphetamine, 185 gam ma túy loại ketamin và 4 viên thuốc lắc.
Tại phòng ở của Nhật, công an bắt thêm Trần Thiên Hảo sinh năm 1998, trú cùng xã Hiệp Thạnh, có hành vi tàng trữ một tép ma túy.
Tại phiên tòa, các đối tượng thừa nhận hành vi phạm tội, hội đồng xét xử tuyên án Đồng Nguyễn Quốc Dũng 17 năm tù.
Lê Văn Nhật 9 năm tù cùng tội mua bán trái phép chất ma túy, tuyên phạt Trần Thiên Hào 18 tháng tù về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Với hành vi trộm cắp tài sản, Phan Đình Bình sinh năm 1990.
Trú tại phường Hương Sơ, thành phố Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế, đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Huế khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can, bắt tạm giam để điều tra xử lý nghiêm trước pháp luật.
Khoảng 2 giờ sáng ngày 26 tháng 10 năm 2021, tại phòng 310 G1, khu vực 5, phường Hương Sơ.
Tổ công tác của công an phường Hương Sơ bắt giữ Phan Đình Bình và thu giữ một xe mô tô hiệu Honda Way là tang vật của một vụ án xảy ra trên địa bàn.
Sau khi trộm được xe này, Bình đã thay đổi màu sơn.
Nhưng vẫn bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Tại cơ quan công an, bước đầu Bình khai nhận gây ra 7 vụ trộm cắp tài sản trên địa bàn thành phố và các địa bàn lân cận.
Chiếm đoạt nhiều tài sản có giá trị như xe mô tô các loại, xe đạp điện, mai cảnh, laptop, túi sách.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Huế đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Thưa quý vị, sự phát triển mạnh mẽ của khoa học công nghệ và mạng xã hội đã đem lại những giá trị tiện ích.
To lớn, tuy nhiên nó cũng gây ra không ít những hệ lụy không tốt, khó lường, nhất là đối với lứa tuổi.
Trung học cơ sở, trung học phổ thông là lứa tuổi mà chưa đầy đủ về nhận thức và cũng chưa được chín chắn.
Vâng, để các em không bị đầu độc bởi những thông tin xấu độc trên mạng xã hội dẫn đến có những hành động lệch lạc vi phạm pháp luật.
Thời gian qua, lực lượng công an phối hợp với các ban ngành đoàn thể đã tổ chức tuyên truyền, phổ biến.
Giáo dục pháp luật về an ninh mạng cho học sinh bằng nhiều hình thức giúp cho các em chủ động trong việc sử dụng, khai thác mạng xã hội một cách tích cực và lành mạnh.
Trường Trung học cơ sở Minh Khai, quận Bắc Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Những buổi học ngoại khóa về cách sử dụng mạng xã hội an toàn được nhà trường tổ chức liên tục từ lúc bắt đầu học trực tuyến đến nay.
Tham gia buổi học ngoại khóa như này đã giúp Phương Anh và các bạn học của mình có thêm nhiều kiến thức và kỹ năng bảo vệ bản thân trước những nguy hiểm mà mạng xã hội đem lại.
Qua những cái buổi học đấy thì con thấy được internet cũng mang lại cho chúng ta không ít những cái tác hại ảnh hưởng đến đời sống.
Qua đó thì con rút ra những cái cách sử dụng internet sao cho đúng, không tiết lộ quá nhiều thông tin cá nhân trên mạng xã hội, không tham gia vào những hội nhóm, những hoạt động bạo lực mạng.
Giai đoạn 1 chúng tôi triển khai được 3 trường trung học chính quy.
Cũng như là năm trường.
Công à Gia Lộc.
Do tình hình dịch bệnh như vậy thì các em học sinh đều học trực tuyến online ở nhà.
Thì công an quận cũng chủ động tham mưu cho Ủy ban quận.
Về việc triển khai về việc tuyên truyền trực tuyến đối với 16 trường công dân trên địa bàn.
Và sau khi tổ chức triển khai thì đến nay là 16 trường đã tổ chức triển khai xong với lượt là 16.000 lượt học sinh tham gia.
Sau khi triển khai này thì cái tình hình liên quan đến bạo lực học đường, liên quan những cái việc mà chia sẻ và những thông tin xấu độc cũng như.
Liên quan đến hệ lụy của mạng xã hội trên địa bàn quận Bắc Từ Liêm là giảm.
Còn tại huyện Sóc Sơn, nhiều tháng qua, chuyên đề tuổi trẻ học đường với an ninh mạng.
Được các chiến sĩ công an liên tục tổ chức tại các điểm trường trung học phổ thông trên toàn huyện.
Thông qua các buổi tuyên truyền, những thủ đoạn chiêu trò đã và đang diễn ra trên không gian mạng.
Đã được các chiến sĩ công an trao đổi một cách sinh động, dễ hiểu với các em học sinh trung học phổ thông.
Đây là một buổi rất là hữu ích đối với bản thân con và con có thêm những kiến thức để bảo vệ mình trước những.
Những nguy cơ của mạng xã hội và học cách được bảo vệ bản thân mình.
Nguy cơ gì khi các em online? Đó, thì từ đó chúng tôi sẽ tổng hợp hết những cái nguy cơ đó.
Rút ra được những phương pháp và biện pháp để giúp các em phòng ngừa.
Trong quá trình đào tạo, chúng tôi đã xây dựng những slide, những chương trình.
những video clip
Phù hợp nhất với lứa tuổi là trung học phổ thông ở đây.
Sau đó thì sẽ đi tuyên truyền với nhiều phương pháp khác nhau và nhiều tuyên truyền viên khác nhau.
Từ đó mong muốn sẽ hướng các em tới một cái cách nhận thức về luật cũng như là về cách để xử lý.
Của cá nhân mình với mạng xã hội sao cho có một môi trường mạng xã hội bình yên và an toàn.
Có thể khẳng định, thông qua công tác tuyên truyền phổ biến giáo dục pháp luật.
Đặc biệt luật an ninh mạng của các ban ngành tổ chức, trong đó có lực lượng công an.
Đã giúp các em học sinh nâng cao nhận thức, có hiểu biết đúng đắn, kỹ năng bảo vệ bản thân.
Trên mạng xã hội, tránh xa tiêu cực, qua đó giúp kéo giảm tỷ lệ thanh thiếu niên phạm tội.
Góp phần giữ gìn an ninh trật tự, an toàn xã hội ở địa phương.
Những thông tin trên các báo số ra sáng ngày hôm nay có gì đáng chú ý?
Chúng ta sẽ cùng cập nhật với biên tập viên Dương Trang.
Xin mời Huyền Trang.
Vâng, xin được cảm ơn chị Hồng Nhung.
Vâng thưa quý vị.
Xác định sống chung với Covid-19, các doanh nghiệp Việt Nam không chỉ chuẩn bị sẵn sàng kịch bản.
Để sản xuất an toàn mà còn triển khai kế hoạch mở rộng sản xuất kinh doanh.
Tìm thêm những cánh cửa mới bên cạnh mảng thế mạnh truyền thống.
Theo các doanh nghiệp, với việc một số nước bắt đầu áp dụng hộ chiếu vaccine khi xuất nhập cảnh.
Thì đây cũng là thời điểm thích hợp để đẩy mạnh phát triển, cung cấp các dịch vụ để phục vụ người dân.
Tổng giám đốc AB Bank Lê Hải nhận định.
Kinh doanh trong giai đoạn dịch bệnh như hiện nay khó khăn hơn nhiều so với điều kiện bình thường.
Khi phải vừa cân đối giữa hiệu quả kinh doanh cũng như sự phát triển của tổ chức.
Với trách nhiệm hỗ trợ cộng đồng, chia sẻ gánh nặng cùng khách hàng.
Hiện nay thì nhiều doanh nghiệp đã xoay trục chiến lược phòng chống dịch bệnh.
Theo hướng sống chung an toàn với covid mười chín.
Khi các lệnh giãn cách xã hội dần được nới lỏng một cách thận trọng.
Cộng đồng doanh nghiệp đang bắt đầu làm quen với những đặc điểm mới của thị trường hình thành.
Trong quá trình thích nghi với đại dịch.
Thưa quý vị, ngành giao thông Hà Nội đang khởi động kế hoạch đề án thu phí ô tô vào nội đô.
Trong đó, thì đơn vị tư vấn đề xuất lập 87 trạm thu phí hoạt động từ 5 giờ đến 21 giờ hàng ngày.
Và tuy nhiên thì theo các chuyên gia, đây là ý tưởng cũ và được đưa ra đề xuất nhiều lần.
Trong khi giao thông công cộng chưa đáp ứng được nhu cầu.
Việc đề xuất lập 87 trạm thu phí vào nội đô là vội vàng, thiếu hợp lý.
Và thiếu tính khả thi.
Ông Vũ Anh Tuấn, Phó trưởng Bộ môn Quy hoạch và Quản lý Giao thông Vận tải.
Trường Đại học Giao thông Vận tải cho rằng, quy hoạch trước đây xác định đến năm 2020.
Đã phải có tàu điện, đường sắt đô thị để đáp ứng nhu cầu đi lại của người dân.
Dù vậy thì trong khoảng 5 năm trở lại đây, tỷ lệ người dân đi lại bằng phương tiện giao thông công cộng thậm chí còn giảm.
Theo ông Vũ Anh Tuấn, muốn hạn chế được xe cá nhân thì bắt buộc phải cung cấp vận tải công cộng.
Đủ về năng lực.
Đáp ứng được chất lượng, đây là một trong những nguyên tắc sống còn của một loại hình giao thông.
Dịch vụ là thứ phải được cung cấp trước, sau đó mới kéo và đẩy dịch vụ bằng cách hạn chế giao thông cá nhân.
Chừng nào chưa có hệ thống hạ tầng giao thông công cộng thì chưa thể nói đến việc hạn chế giao thông cá nhân.
Thưa quý vị, trên báo Tiền Phong có bài viết mang tựa đề.
Hiệu quả chưa thấy đâu nhưng đã nặng vốn và nặng cả lãi vay.
Với dự án này thì Bộ Giao thông Vận tải đã nhiều lần báo cáo chỉ ra nguyên nhân và trách nhiệm.
Các bên dẫn tới chậm tiến độ đội vốn.
Về chủ quan do thiết kế cơ sở sơ sài, chưa lường hết được quy mô, tính chất và công năng.
Về khách quan, công tác giải phóng mặt bằng tại Hà Nội chậm nên không đáp ứng được yêu cầu triển khai dự án.
Quy định giữa Việt Nam và Trung Quốc còn nhiều khác biệt, đặc biệt là về tiêu chuẩn kỹ thuật, thủ tục.
Dù chưa đưa vào khai thác thương mại, nhưng từ năm 2020, Bộ Giao thông Vận tải đã phải bố trí vốn.
Để trả nợ gốc khoản vay 250 triệu đô la Mỹ của dự án này, khoản vay bổ sung do tăng vốn.
Thưa quý vị, cùng với việc bắt đầu đồng loạt tiêm vaccine ngừa COVID-19 cho học sinh từ 12 đến 17 tuổi.
Thì nhiều trường trên địa bàn tp hcm.
Đang chuẩn bị các phương án để mở cửa đón học sinh sau thời gian nhường cho công tác phòng chống dịch.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp Hcm Phan Văn Mãi cho hay, mở lại trường học là việc rất lớn.
Khi bắt đầu năm học, thành phố phải tính học kỳ 1 gần như trực tuyến, học kỳ 2 nếu điều kiện tốt thì học trực tiếp.
Nhưng nói vậy không phải là cứ đến học kỳ 2 là mở lại học trực tiếp mà chúng tôi phải liên tục yêu cầu Sở Giáo dục Đào tạo chuẩn bị.
Việc trở lại học phải đảm bảo an toàn cho học sinh sinh viên.
Do vậy, thành phố phải chuẩn bị kỹ quy trình an toàn, xử lý khi có tình huống dịch lây lan.
Thành phố sẽ sơ kết lại việc thí điểm mở lại trường học ở xã đảo Thạnh An, huyện Cần Giờ để đánh giá mỗi tuần.
Đồng thời giao cho Sở Giáo dục và Đào tạo, Sở Y tế đánh giá tình hình để tính toán đề xuất.
Sau đó Ủy ban nhân dân thành phố sẽ nghe và quyết định.
Việc này cần rất khẩn trương nhưng phải chắc chắn làm chặt chẽ.
Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới của truyền hình Công an Nhân dân.
Ngay bây giờ xin mời quý vị cập nhật những tin tức tiếp theo trong bản tin sáng phương Nam.
Xin mời trường quay phía Nam.
Xin cảm ơn biên tập viên Dương Trang.
Xin kính chào quý vị đang theo dõi Sáng Phương Nam.
Mở đầu là một số cập nhật về an ninh trật tự tại phía Nam.
Công an tỉnh Đồng Tháp vừa khởi tố bị can và bắt tạm giam hai đối tượng.
Đồng thời tống đạt quyết định khởi tố bị can, cấm đi khỏi nơi cư trú 9 đối tượng.
Về hành vi gây rối trật tự công cộng.
Ngày 28 tháng 10 năm 2021, Phòng Cảnh sát Hình sự phối hợp cùng Phòng Cảnh sát Cơ động Công an tỉnh.
Và công an thành phố Sa Đéc, tỉnh Đồng Tháp vừa tống đạt quyết định khởi tố bị can và bắt tạm giam hai đối tượng.
Quỳnh Anh Thiện sinh năm 1982 và Lê Thanh Tài sinh năm 1981 cùng ngụ phường An Hòa, thành phố Sa Đéc.
Về hành vi cùng đồng bọn sử dụng hung khí gây rối trật tự công cộng.
Tại khóm Tân Bình, phường An Hòa, thành phố Sa Đéc và khoa cấp cứu bệnh viện Sa Đéc.
Đồng thời tống đạt quyết định khởi tố bị can và cấm đi khỏi nơi cư trú đối với 9 đối tượng có liên quan trong vụ án.
Theo điều tra, trước đó vào khoảng tháng 6 năm 2021, hai nhóm của Thiện và Tài mâu thuẫn đánh nhau dẫn đến một người chết.
Sau đó, khi đến khoa cấp cứu bệnh viện Sa Đéc thì hai nhóm lại tiếp tục cầm hung khí la lối gây mất an ninh trật tự tại bệnh viện.
Qua đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đã khởi tố và bắt tạm giam đối tượng Trần Tấn Phúc.
Về tội giết người, cố ý gây thương tích và gây rối trật tự công cộng.
Trong ngày 28 tháng 10, Phòng An ninh Chính trị Nội bộ Công an tỉnh Tiền Giang.
Phối hợp với thanh tra Sở Thông tin và Truyền thông của tỉnh đã làm việc với đối tượng Trần Thanh Hải.
Sinh năm 1992, cư trú ấp Phú Hưng, xã Long Khánh, thị xã Cai Lậy về hành vi phát tán thông tin giả mạo sai sự thật.
Trần Thanh Hải khai nhận khoảng tháng 3 năm hai nghìn.
Hải tham gia biên tập trên trang Facebook VTV1 Đài Truyền hình Việt Nam do người khác thiết lập và quản trị.
Hải biết đây không phải là trang Facebook chính thức của Đài Truyền hình Việt Nam nhưng vẫn tham gia.
Trong quá trình biên tập, trong hai ngày 29 và 30 tháng 6 năm 2021, Hải đã đưa thông tin sai sự thật.
Liên quan đến vụ việc chiến sĩ Trần Đức Đô tử vong. Thông tin này đã gây ảnh hưởng xấu đến tình hình an ninh trật tự.
Tổ công tác đã lập biên bản xử lý hành chính Trần Thanh Hải về hành vi giả mạo tổ chức cá nhân.
Và phát tán thông tin giả mạo, thông tin sai sự thật, xâm hại đến quyền và lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Được quy định tại Nghị định số 15/2020 NDCP ngày 3 tháng 2 năm 2020 của Chính phủ quy định.
Xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực bưu chính viễn thông, tần số vô tuyến điện, công nghệ thông tin và giao dịch điện tử.
Đồng thời buộc Hải gỡ bỏ thông tin đã đăng tải sai sự thật.
Cũng trong ngày 28 tháng 10, Tòa án Nhân dân thành phố Cần Thơ mở phiên tòa xét xử 21 bị cáo.
Trong vụ án giết người, tàn trữ sử dụng trái phép vũ khí quân dụng và gây rối trật tự công cộng.
Xảy ra tại trung tâm thành phố Cần Thơ vào tháng 3 năm 2021.
Vụ án xuất phát từ mâu thuẫn trong chuyện tiền bạc giữa Nguyễn Thanh Bình, trú tại tỉnh Hậu Giang.
Và Đặng Quang Minh, trú tại thành phố Cần Thơ.
Vào khoảng tháng 5 năm 2020, Bình giới thiệu cho bạn tên Bi vay của Minh 280 triệu đồng.
Do Bi không trả nên Minh yêu cầu Bình phải trả thay.
Ngày 3 tháng 3 năm 2021, cả hai hẹn gặp nhau tại một quán cà phê trên đường Trần Văn Khéo.
Thuộc quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ để giải quyết.
Trong lúc cự cãi, hai người cùng nhóm với Minh là Bùi Viết Duy và Lê Quang Dinh.
Đã dùng hai khẩu súng bắn thị uy.
Nghe tiếng súng, nhóm người của Bình chạy sang tiếp ứng.
Sau vụ ẩu đả đánh nhau, công an thành phố Cần Thơ đã khởi tố 21 người liên quan.
Theo Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố Cần Thơ, hành vi các bị cáo trực tiếp xâm phạm đến tính mạng.
Sức khỏe của công dân, nguy hiểm cho xã hội, trực tiếp xâm phạm đến an toàn công cộng.
Gây ảnh hưởng xấu đến tình hình an ninh trật tự.
Phiên tòa dự kiến kết thúc vào ngày 30 tháng 10.
Hiện nay do ảnh hưởng bởi dịch Covid-19 thì hầu hết trẻ em đều phải học online.
Thời gian tiếp cận với Internet ngày càng nhiều.
Từ đó nguy cơ bị ảnh hưởng bởi những trang mạng không tốt, nguy cơ bị xâm hại quấy rối.
Trên nền tảng mạng ngày càng lớn.
Đây cũng là điều mà các ngành chức năng và các bậc phụ huynh quan tâm lo lắng.
Anh Trần Trung Hiếu, ngụ tại phường 2 quận Tân Bình.
Là nhân viên ngân hàng, vợ anh ở nhà nội trợ và quản lý gần chục phòng trọ ở nhà.
Anh chị có hai con, một cháu lớn học lớp 9 và cháu nhỏ học lớp 3.
Thời điểm dịch Covid-19, anh Hiếu có nhiều thời gian ở nhà.
Vừa phụ vợ công việc nhà, vừa hướng dẫn nhắc nhở hai con học online.
Hiện nay anh Hiếu đi làm cả ngày, đến chiều tối mới về.
Nên điều anh lo lắng nhất là vợ chồng anh không có nhiều thời gian.
Theo sát việc học online của hai con mình.
Nhất là bé học lớp 3 vẫn còn rất bỡ ngỡ và mới mẻ.
Trong việc học online. Thật sự là cũng rất là lo lắng, tại vì các bé là cái.
Các bé là chưa có nhận thức được khi mà sợ là bị lôi kéo và các bé sẽ làm theo và sợ ảnh hưởng đến cái việc học hành của các bé. Và cũng mong là cái đường truyền và cái liên học là nhà trường làm như thế nào để cho nó thật bảo mật thật là cao, để không có hacker hay là những cái thành phần xấu.
Để xâm nhập vô để làm phiền lớp học của các bé.
Cháu nó tiếp cận mạng xã hội nhiều quá thì cháu nó sẽ tiếp thu vô những cái trang mạng.
Không có ích cho trong cái việc học của nó.
Và nó có những cái vấn đề như là trong giống như là nhà mình.
Mà không có cái phòng riêng để cho cháu nó học.
Thì nó có những cái hạn chế trong cái việc học của cháu.
Cũng mong rằng là bên y tế mình triển khai để tiêm ngừa.
Cái lứa tuổi mà từ 13 tới 17 tuổi sớm để cho các em nó được trở lại trường.
Để cho phụ huynh bớt cái phần lo lắng.
Thực tế vừa qua đã xảy ra không ít vụ tai nạn từ việc học online của trẻ em.
Trên các trang mạng xã hội, nhiều học sinh và giáo viên bức xúc chia sẻ.
Có nhiều kẻ lạ thường xuyên quấy rối các lớp học online.
Bằng cách chửi bới tục tiểu, phát clip xét, vẽ bậy bài giảng.
Theo Hội Bảo vệ quyền trẻ em tp hcm, thời gian gần đây.
hội đã nhận nhiều thông tin phản ánh của phụ huynh về việc trang webcam của học sinh đang học online
Thăm của học sinh đang học online có hình ảnh thiếu tế nhị của người nhà.
Gây ảnh hưởng việc học của các học sinh khác.
Hay học sinh bị người lạ dụ dỗ chụp hình nhạy cảm.
Bị phá rối trong giờ học không chỉ ảnh hưởng đến bài giảng, sự tập trung của thầy và trò.
Tiến độ của môn học mà ảnh hưởng tâm lý của cả giáo viên và học sinh.
Khi luôn trong trạng thái nơm nớp lo sợ.
Bị phá rối trong giờ học không chỉ ảnh hưởng đến bài giảng, sự tập trung của thầy và trò.
Tiến độ của môn học mà ảnh hưởng tâm lý cả giáo viên và học sinh.
Khi luôn trong trạng thái tâm lý nơm nớp lo sợ.
Có những người xấu người ta vào.
Mà đầu óc các em còn non nớt.
Cho nên biểu là chụp hình.
Để đưa các em đi thi.
Mà các em thì thích có giải thưởng.
Các em thích quà.
Thì cái đó là nói chung là em nào cũng thích.
Đó, thành ra cởi đồ.
Thì chúng ta hợp tác với các đơn vị ban ngành đoàn thể.
Để mong rằng giúp cho các em.
Thoát khỏi những cái kẻ xấu trên môi trường mạng.
Lợi dụng trong lúc các em học online.
Bản thân, cha mẹ và người chăm sóc.
Cũng phải chủ động để tìm hiểu.
Nâng cao các kiến thức, các kỹ năng.
Về tham gia mạng xã hội một cách an toàn.
Đối với bản thân mình cũng có thể trao đổi chia sẻ với con em mình.
Thì như vậy thì.
Chúng ta mới biết được là các em nó đang có những cái suy nghĩ gì.
Nó gặp cái gì.
Nhà trường khi mà dạy online cho các em.
Bố trí giáo viên dạy online cho các em.
Thì ngoài cái việc dạy kiến thức, dạy văn hóa, dạy kỹ năng ra.
Hướng dẫn cho các em về các kiến thức và kỹ năng.
Để học online như thế nào cho nó đảm bảo an toàn.
Tham gia mạng xã hội như thế nào để cho đảm bảo an toàn.
Trong thời gian các em học sinh vẫn tiếp tục học online tại nhà.
Và nhằm tránh những tai nạn.
Cũng như những ảnh hưởng không tốt.
Từ các trang web, mạng xã hội.
Các phụ huynh và nhà trường cần quan tâm nhiều hơn.
Khi các em ở nhà cũng như trong quá trình học online.
Hướng dẫn các em tiếp cận mạng xã hội.
Biết phòng ngừa tránh xa những nội dung không lành mạnh.
Để trẻ em được tiếp thu kiến thức tốt hơn.
Trong thời gian học online.
Tiếp tục với những thông tin đáng chú ý khác.
Sở Du lịch Tp Hcm vừa ra mắt phiên bản mới.
Của website quảng bá và xúc tiến du lịch.
Đây là nỗ lực tăng cường chuyển đổi số.
Và thực hiện các giải pháp du lịch thông minh.
Nhằm thích ứng với Covid-19.
Điểm nhấn trên trang thông tin điện tử này.
Là chức năng lập kế hoạch cho chuyến đi.
Đem đến cho du khách những trải nghiệm được cá nhân hóa.
Theo sở thích và thời gian lưu trú.
Du khách có thể tự xây dựng cho mình một lịch trình du lịch riêng.
Với những điểm tham quan, ăn uống, mua sắm.
Với các thông tin bổ ích được gợi ý chi tiết.
Một điều đặc biệt khác ở phiên bản mới này.
Là sự kết hợp các yếu tố đa phương tiện.
Như văn bản, đồ họa, video.
Và nhất là hệ thống bản đồ du lịch tương tác 360 độ.
Mang đến cho du khách thông tin về điểm đến.
Và những trải nghiệm du lịch chân thật.
Ngay cả khi du khách chưa đặt chân đến thành phố Hồ Chí Minh.
Ngành du lịch tp hcm kỳ vọng.
Sự ra đời của trang thông tin mới này.
Sẽ mang đến những giá trị thiết thực cho doanh nghiệp.
Và khách du lịch trong thời đại công nghệ bốn.
Đặc biệt là trong tình hình mới thích ứng với Covid 19.
Cuối năm là mùa cao điểm để sản xuất các đơn hàng xuất khẩu.
Phục vụ lễ Tết.
Và thành phố Hồ Chí Minh đang lên các phương án tạo điều kiện.
Để cho người lao động quay trở lại các doanh nghiệp làm việc trên địa bàn.
Theo dự báo của Sở Lao động Thương binh và Xã hội tp hcm.
Từ nay đến cuối năm hai nghìn hai mươi.
Thành phố cần thêm khoảng 60 lao động.
Và đến quý i năm hai nghìn hai mươi.
Cần khoảng 140.000 lao động.
Sở Lao động Thương binh và Xã hội thành phố.
Sẽ tiến hành rà soát người lao động.
Có nhu cầu tìm việc để đáp ứng nhu cầu hoạt động sản xuất của doanh nghiệp.
Sở Lao động Thương binh Xã hội.
Sẽ phối hợp với lại thành đoàn và liên đoàn.
Tương ứng như vậy đó là ở cấp địa phương đó.
Là phòng lao động quận huyện đoàn.
Và Liên đoàn Lao động quận.
Sẽ phối hợp rà soát để triển khai.
Các cái hoạt động lập danh sách.
Người lao động mà bị mất việc làm.
Do ảnh hưởng của cái dịch Covid á.
Để chúng ta kết nối.
Thông tin để người lao động tìm việc làm.
Bên cạnh đó.
Việc tiêm vaccine là một trong những điều kiện cần thiết.
Để đảm bảo cho các hoạt động sản xuất kinh doanh an toàn.
Và gắn liền với việc.
Cấp chứng nhận thẻ xanh.
Để mỗi người lao động được cấp mã di chuyển.
Có như vậy.
Thị trường lao động mới được lưu thông.
Trong bối cảnh phục hồi kinh tế.
Riêng đối với lại trường hợp.
Tiêm các người công nhân đi hoặc là từ tỉnh thành về.
Sau khi mà chúng ta đã có mở cửa.
Thì trong trường hợp này.
Các cái quận huyện, phường xã.
Sẽ nắm lại cái danh sách.
Địa phương sẽ nắm lại cái danh sách.
Những người công nhân mà đi từ cái địa phương khác.
Về thành phố Hồ Chí Minh.
Trở về để mà làm việc thì.
Sẽ có cái đăng ký.
Và chúng ta sẽ được.
Cung

Để tiêm theo đúng cái tinh thần mà đăng ký của các cái phường xã quận huyện.
Sở Lao động Thương binh và Xã hội tp hcm.
Cho biết dự kiến hôm nay.
Sẽ phối hợp với các tỉnh đồng bằng sông Cửu Long.
Tổ chức sàn giao dịch trực tuyến.
Nhằm tạo điều kiện để người lao động.
Đã làm việc ở thành phố.
Nhưng chưa thể trở lại thành phố.
Trao đổi với các doanh nghiệp tham gia sàn giao dịch.
Từ đó, doanh nghiệp nắm bắt nhu cầu của người tìm việc.
Và chủ động phương án về nguồn lao động.
Cho doanh nghiệp của mình.
Trong phần tiếp theo của chương trình.
Công ty cổ phần vận tải đường sắt Hà Nội giảm.
5% giá vé tàu cho người có hoàn cảnh khó khăn.
Từ thành phố Hồ Chí Minh về quê.
Trong tiểu mục Sống đẹp hôm nay.
Xin mời quý vị cùng tìm hiểu.
Về ngân hàng máu nóng do chính đoàn thanh niên.
Của công an phường Hòa Thuận Đông.
Quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng thành lập.
Từ nhiều tháng nay thì người dân.
Ở một số xã của huyện Quỳ Hợp, tỉnh Nghệ An.
Luôn sống trong bất an vì hố tử thần.
Liên tiếp xuất hiện.
Chỉ trong thời gian ngắn ở địa phương này.
Đã xuất hiện tới 11 hố tử thần.
Các cơ quan chức năng của tỉnh Nghệ An.
Đã thành lập nhiều đoàn khảo sát, kiểm tra.
Nhưng đến nay thì nguyên nhân hiện tượng sụt lún.
Mất nguồn nước ngầm vẫn chưa được xác định. Đã gần.
Một tháng nay, gia đình bà Lương Thị Bình.
Ở bản Na Nong, xã Châu Hồng.
Huyện Quỳ Hợp, tỉnh Nghệ An.
Luôn sống trong tình cảnh bất an lo lắng.
Một hố lớn xuất hiện ngay trong khu nhà bà ở.
Với đường kính khoảng 6 mét.
Sâu hơn 2,5 mét.
Tại xã Châu Hồng, từ đầu năm đến nay.
Đã xuất hiện liên tiếp 7 vị trí sụt lún.
Cùng với đó là hàng trăm giếng nước sinh hoạt.
Của người dân các bản Na Nong.
Xã Na Hiêng, Bản Công, Bản Pọng.
Cũng bị cạn, không còn nước để dùng.
Cái hộ đi xuống thì cũng không dám ở nữa.
Cả nhà nhà tên đi này, cùng nhà to nhà nhỏ.
Chứ lại không dám ở nữa.
Hiện tượng sụt lún này nó vẫn sụt dần dần.
Khi mà nó có cái lượng nước.
Mà ứ đọng lại là nó cứ sụt dần dần.
Mà các bức tường này nọ của công ty này.
Đá cũng bị nứt.
Không chỉ riêng ở xã Châu Hồng.
Mà tại xã Liên Hợp.
Cũng đã xuất hiện những hố sâu nguy hiểm.
Với đường kính từ 1 đến 2 mét.
Sâu gần 2 mét.
Nhiều nhà dân trong khu vực này.
Cũng xuất hiện các vết nứt dài.
Ở móng, tường và nền nhà.
Theo người dân, từ trước đến nay.
Ở địa phương chưa từng xảy ra hiện tượng này.
Ủy ban xã đã bố trí lực lượng.
Tức là rào chắn lại.
Cái khu vực này.
Để tránh cái người dân hoặc là.
Súc vật mà đến đó mà rơi xuống hố.
Chưa có cái kết luận chính thức.
Của các cơ quan chức năng.
Về cái nguyên nhân sụt lún này.
Phòng nông nghiệp đã tham mưu cho ban huyện.
Thông báo rộng rãi.
Cho bà con nhân dân xã Châu Hồng và xã Liên Hợp.
Về các hiện tượng.
Sụt lún không rõ nguyên nhân trên.
Đồng thời chỉ đạo ủy ban các xã.
Tổ chức rào chắn, lắp biển báo.
Để cảnh báo người dân.
Không đi vào khu vực nguy hiểm.
Không tiến hành chăn thả gia súc.
Để bảo đảm an toàn tính mạng.
Về người và tài sản.
Cho nhân dân.
Mặc dù chưa gây hậu quả về người.
Cũng như tài sản.
Thế nhưng việc liên tiếp xuất hiện các hố tử thần bất thường.
Tại huyện Quỳ Hợp.
Khiến người dân nơi đây hoang mang.
Trong khi đó, nguyên nhân về hiện tượng này.
Vẫn chưa được cơ quan chuyên môn xác minh làm rõ.
Công ty cổ phần vận tải đường sắt Hà Nội.
Quyết định giảm 15% giá vé.
Trên tất cả các đoàn tàu.
Cho hơn 3.000 người dân khó khăn.
Từ thành phố Hồ Chí Minh về quê.
Chính sách này được thực hiện.
Từ ngày 28 tháng.
Mười đến ngày 12 tháng 11 năm 2021.
Theo đề nghị của Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Theo đó, thực hiện chính sách hỗ trợ người dân về quê.
Ủy ban đã giả soát.
Và lập danh sách trên 3.400 trường hợp.
Người dân khó khăn, mong muốn được về quê.
Là các tỉnh từ Khánh Hòa.
trở ra phía Bắc.
Trong đó có các tỉnh miền núi như Lạng Sơn.
Lào Cai, Điện Biên.
Danh sách này nêu cụ thể tên, năm sinh.
Tình trạng tiêm vaccine.
Và yếu tố dịch tễ là có F0 khỏi bệnh hay không.
Địa chỉ nơi đang sống.
Địa chỉ nơi về quê.
Để ngành đường sắt thuận lợi trong kiểm soát điều kiện hành khách đi tàu.
Hiện trên tuyến đường sắt Bắc Nam.
Ngành đường sắt đang tổ chức chạy hàng ngày.
Ba đôi tàu khách thống nhất.
Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh.
Là se 34, se 56, se 78.
Nhằm hỗ trợ lao động ngoại tỉnh.
Lao động từ vùng dịch trở về địa phương.
Mất thu nhập do ảnh hưởng bởi dịch bệnh covid mười chín.
Trung ương Hội Chữ thập đỏ Việt Nam.
Vừa cho biết sẽ chi gần 6,7 tỷ đồng.
Hỗ trợ.
Trong khuôn khổ chiến dịch kết nối cộng đồng vượt qua thách thức.
Trung ương Hội Chữ thập đỏ Việt Nam.
Tiếp tục triển khai chương trình hỗ trợ lao động ngoại tỉnh.
Lao động từ vùng dịch trở về địa phương.
Mất thu nhập do ảnh hưởng bởi dịch bệnh covid mười chín.
Hình thức hỗ trợ sẽ là.
Cấp tiền mặt đa mục đích.
Và túi hàng gia đình.
Với tiêu chí lựa chọn đối tượng hưởng lợi.
Bắt buộc là hộ gia đình lao động ngoại tỉnh.
Mất thu nhập do dịch bệnh covid mười chín.
Có hoàn cảnh khó khăn.
Trong đó thì tiêu chí ưu tiên là những hộ gia đình.
Có người khuyết tật, hộ có người mắc bệnh hiểm nghèo.
Hộ gia đình neo đơn, nữ giới là lao động chính trong gia đình.
Hộ gia đình có phụ nữ mang thai.
Hoặc nuôi con dưới 12 tháng tuổi.
Hộ gia đình đang có người phải cách ly.
Do dịch bệnh covid mười chín.
Hộ gia đình có người chết do mắc covid mười chín.
Hộ gia đình có người từ 65 tuổi trở lên.
Hộ gia đình phải thuê chỗ ở.
Chương trình được triển khai trong 2 tháng.
Từ tháng 10 đến tháng 11 năm 2021.
Tại 12 tỉnh thành phố.
Gồm thành phố Hà Nội, thành phố Hồ Chí Minh.
Đồng Nai, Bình Dương.
Sóc Trăng, An Giang, Kiên Giang.
Bình Định, Đồng Tháp, Đắk Lắc.
Với tổng giá trị gần 6,7 tỷ đồng.
Nhằm giảm bớt rủi ro.
Giúp bà con ngư dân đánh bắt thủy sản an toàn.
Nhất là vào mùa mưa bão.
Hội Chữ thập đỏ thành phố Đà Nẵng.
Đã triển khai kế hoạch trao tặng áo phao đa năng.
Cho 1.000 ngư dân có hoàn cảnh khó khăn.
Trên địa bàn thành phố.
Mỗi bộ áo phao cứu sinh.
Trị giá 1,2 triệu đồng.
Gồm áo và phao bơi.
Bộ áo liền quần để giữ ấm.
Nón bảo hộ đầu, mặt và tay.
Giày và kính chuyên dụng.
Vớ cót tông giữ ấm bên trong.
Và vớ cao su bọc ngoài để chống ướt.
Găng tay, gương, còi báo hiệu cấp cứu.
Đèn pin và thực phẩm khô.
Với bộ áo phao cứu sinh đa năng này.
Trong trường hợp khẩn cấp.
Do bão lũ hoặc tai nạn rơi xuống biển.
Ngư dân sẽ được bảo vệ.
Trong khi chờ lực lượng cứu hộ đến giúp. Hỗ trợ cho mình là từ vừa gió bổ là tàu bị hư đồ là mình mặc bộ đồ ni vô.
Có cái bộ đồ như này khi là biển từ lòng dân mà có được cái bộ đồ với cái phô cái hộ này biết có càng đồ, chúng tôi chỉ có mua phô không đây thôi chứ đang đi mòn vô thôi. Chỉ là nếu mà nhà nước quan tâm được thì cái này thì.
Khi đánh bắt xa bờ.
Đồng thời là nguồn động viên.
Để ngư dân bám biển.
Tham gia bảo vệ chủ quyền biển đảo của Tổ quốc.
Thưa quý vị và các bạn.
Với tinh thần của người chiến sĩ công an.
Hết lòng vì nhân dân phục vụ.
Toàn bộ cán bộ chiến sĩ của công an.
Phường Hòa Thuận Đông, quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng.
Đã đăng ký tham gia câu lạc bộ.
Ngân hàng máu nóng.
Do chính đoàn thanh niên của công an.
Phường thành lập.
Dù chỉ mới đi vào hoạt động một thời gian ngắn.
Nhưng các chiến sĩ đã kịp thời hiến máu.
Cứu được nhiều bệnh nhân.
Trong đó có cả những bệnh nhân mắc COVID-19 nặng.
Đại úy Đặng Quốc Bảo.
Là một trong 13 trường hợp f.
Tại công an phường Hòa Thuận Đông, quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng.
Sau khi khỏi bệnh.
Hoàn thành cách ly theo quy định.
Anh trở về đơn vị để tiếp tục công tác.
Chỉ vừa quay lại làm việc được một tuần.
Khi đang làm nhiệm vụ.
Anh nhận được thông tin có bệnh nhân Covid-19.
Nguy kịch, cần gấp nhóm máu B.
Không ngần ngại.
Anh xin ý kiến lãnh đạo.
Và ngay lập tức vào Bệnh viện Phổi Đà Nẵng.
Để hiến máu cứu người.
Thông tin của bệnh viện.
Biết có một bệnh nhân.
Đang cần nhóm máu B.
Thì có xung phong.
Hiến tiểu cầu.
Thì xin phép.
Ban chỉ huy công an phường.
Bị khai đồ.
Xong là lên bệnh viện.
Mình hiến máu thôi.
Mình thấy sức khỏe rất là đảm bảo.
Rồi có thể.
Cứu được người trong.
Lúc hoạn nạn.
Cần máu thì mình xung phong thôi.
Không riêng Đại úy Bảo.
Mà toàn bộ 18 cán bộ chiến sĩ.
Công an phường Hòa Thuận Đông.
Đều là thành viên của câu lạc bộ ngân hàng máu nóng.
Do chính đoàn thanh niên công an phường thành lập.
Dù có
Trên 18 cán bộ chiến sĩ.
Là F0 vừa khỏi bệnh.
Thế nhưng chỉ cần biết thông tin có bệnh nhân đang.
Và bản thân đáp ứng đủ yêu cầu.
Các anh đều sẵn sàng cho máu.
Mình hiến máu nhiều lần rồi.
Bây giờ là cũng không nhớ là hiến máu bao nhiêu lần nữa.
Còn về tinh thần thì.
Lúc nào cũng mong muốn là.
Góp một phần máu nào của mình.
Để cứu sống một mạng người nào đó.
Tinh thần là lúc nào phải là.
Luôn luôn sẵn sàng.
Là khi mà có.
Bệnh viện mà gọi tới để.
Cần nhóm máu của mình.
Trên tàu của mình thì sẽ luôn luôn có mặt.
Với mong muốn có thể.
Kịp thời cho những bệnh nhân đang cần máu.
Câu lạc bộ ngân hàng máu nóng.
Công an phường Hòa Thuận Đông.
Đã kết nối với bệnh viện Đà Nẵng.
Để hiến máu định kỳ.
Và kêu gọi các đơn vị kết nghĩa.
Cùng tham gia hoạt động hết sức nhân văn này.
Câu lạc bộ thì.
Thứ nhất là cũng liên hệ.
Cái khoa huyết học của bệnh viện.
Mình trao đổi về cái thông tin.
Khi nào khoa có cần.
Câu lạc bộ sắp xếp.
Những người mà có nhóm máu.
Cần thì sẽ tham gia hiến.
Và công an phường thì cũng có.
Một cái nhóm fanpage.
Thì sẽ không thông báo rộng rãi.
Trên mạng xã hội.
Nếu khi mà những người dân.
Công dân phường Hòa Thuận Đông.
Cần thì cũng là sẽ liên hệ.
Đến trung tâm y tế của.
Trạm xá của phường.
Lúc đó thì câu lạc bộ cũng xin ý kiến.
Sẽ huy động.
Tôi cảm thấy là rất là khuyến khích.
Và là cảm động.
Câu lạc bộ.
Hiểm tiểu cầu.
Từ các cái.
Chiến sĩ công an.
Và từ trước đến nay.
Lực lượng vũ trang.
Luôn là lực lượng.
Đi đầu trong tất cả.
Các công tác.
Kể cả công tác.
Với những cái điều kiện.
Của chiến sĩ công an.
Như là điều kiện.
Về thể lực.
Những cái người.
Mà họ sẵn sàng.
Để hỗ trợ.
Bệnh bất kỳ lúc nào.
Câu lạc bộ.
Từ cái nguồn.
Các cái chiến sĩ.
Sẽ là một cái điểm.
Rất là thuận lợi.
Để mà nhằm đáp ứng.
Cái chế phẩm.
Máu kịp thời.
Cho người bệnh.
Không chỉ bảo vệ cuộc sống.
Bình yên cho nhân dân.
Mà đối với những người.
Mang màu áo xanh.
Được giúp đỡ.
Hỗ trợ người dân.
Trong những lúc.
Khó khăn nhất.
Cũng là một mệnh lệnh.
Vô cùng thiêng liêng.
Từ trái tim.
Đến đây chương trình.
an ninh ngày mười sáng nay
Cũng xin được kết thúc.
Cảm ơn quý vị.
Đã dành thời gian.
Quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt.
Và hẹn gặp lại.